Thưa quý vị, các tỉnh, thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 có thể áp dụng các biện pháp với yêu cầu cao hơn và chặt chẽ hơn.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý trong nghị quyết số 78 về phiên họp chuyên đề phòng chống dịch COVID-19 mà chính phủ vừa ban hành.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 các bộ ngành tăng cường chỉ đạo tập trung và thống nhất chuyên sâu.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam ở cấp liên vùng.
Đồng thời tăng cường kỷ luật kỷ cương, nâng cao ý thức chấp hành của người dân, bảo đảm thực hiện chặt chẽ hơn.
Hiệu quả hơn các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 16, đặc biệt có thể thực hiện giãn cách xã hội ở mức cao hơn.
Đối với các địa bàn có diễn biến dịch tễ phức tạp tại một số địa phương.
Chính phủ cũng giao Bộ trưởng Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và các cơ quan liên quan.
Ban hành danh mục mua sắm tập trung đối với các sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch.
Đặc biệt là nâng cao ý thức và sự chấp hành chỉ thị 16 của nhân dân đối với các yêu cầu về giãn cách cá nhân với cá nhân.
Giữa gia đình với gia đình, không tụ tập đông người, hạn chế việc đi lại, không ra khỏi nhà nếu không có việc thật sự cần thiết.
Các cơ quan đơn vị tăng cường làm việc trực tuyến, bố trí người đi làm luân phiên tại công sở không quá.